Một nam thanh niên đã nhảy cầu Vĩnh Tuy để lại xe máy, mũ bảo hiểm và đôi dép ven thành cầu.
Rất may người này đã được người dân và lực lượng chức năng cứu vớt kịp thời.
Theo đó, nam thanh niên nói trên để lại xe máy màu trắng gắn biển số tỉnh Phú Thọ cùng vật dụng cá nhân.
Tiếp nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông thuộc công an thành phố Hà Nội.
Đã nhanh chóng điều lực lượng và xe cứu thương đến hiện trường.
Sau khi cùng người dân sơ cứu người bị nạn, lực lượng chức năng tiếp tục đưa nạn nhân đến cấp cứu tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Bước đầu xác định nam thanh niên đang học một trường đại học ở Hà Nội, nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ.